Mới đây, khoa sơ sinh, Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ đã thay máu thành công cho một trường hợp bị vàng da sơ sinh nặng.
Bệnh nhi là bé NTIN nặng 2,6 kg, được đưa đến viện trong tình trạng lừ đừ, vàng da từ lòng bàn tay đến bàn chân, thở co lõm ngực, sốt 38 độ C.
Bên cạnh đó, bilirubin máu của bé tăng cao tới ngưỡng phải thay máu khẩn.
Trẻ còn có tình trạng nhiễm trùng.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Huỳnh Thị Loan Anh, khoa hồi sức sơ sinh cho biết, đây là một trường hợp rất nặng, cần phải thay máu khẩn cấp.
Tuy nhiên, máu của mẹ bé và bé bất đồng, mẹ nhóm máu O cộng và trẻ B cộng nên phải thay máu toàn phần.
Em bé được thay máu trong đêm với lượng lớn, kèm theo chứa đèn vàng da hai bên liên tục, truyền kháng sinh cao cấp qua đường tĩnh mạch và nuôi ăn tĩnh mạch toàn phần.
Sau 24 giờ, lượng bilirubin máu của bé đã giảm nhiều, tổng trạng dần cải thiện.
Sau 8 ngày điều trị, bé đã được xuất viện.
Bác sĩ Luân Anh cho biết, vàng da sơ sinh tán huyết xảy ra khi mẹ nhóm máu O, con nhóm máu A hoặc B.
Khi trẻ vàng da nặng, lượng bilirubin gián tiếp trong máu quá cao sẽ thấm qua hàng rào máu não, gây ra các biến chứng về thần kinh, không thể hồi phục.
Ảnh hưởng lớn đến sự phát triển tâm thần vận động của trẻ.
Bác sĩ Loan cho biết thêm, thay máu toàn phần là biện pháp cơ học để lấy đi nhanh chóng lượng bilirubin đã hình thành trong máu.
Cũng như lấy ra khỏi nhanh chóng cơ thể của trẻ hồng cầu bị kháng thể bám vào, giúp điều trị thiếu máu.
Chia sẻ về căn bệnh vàng da sơ sinh mà bé gái mắc phải, tiến sĩ bác sĩ Lê Minh Trác, giám đốc trung tâm chăm sóc và điều trị sơ sinh, Bệnh viện Phụ sản Trung ương cho biết. Huyết sắc tố của bào thai, tức là cái đứa trẻ trong thời kỳ bào thai.
Trong bụng mẹ đấy, gọi là chúng tôi gọi huyết sắc tố bào thai. Và huyết sắc tố ra ngoài đời mà sống của người chúng ta trưởng thành này là hai loại huyết sắc tố khác nhau. Khác nhau. Huyết sắc tố vậy là cái huyết.

bệnh viện phụ sản trung ương cho biết

Mẹ sẽ tiêm phòng đầy đủ đúng lịch cho chính bản thân.